Trong năm mới Mậu Tuất 2018, cán bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng là thành phố sẽ thực hiện thành công nghị quyết 54 của Quốc hội về phát triển thí điểm thành phố Hồ Chí Minh để nơi đây sớm trở thành một trung tâm kinh tế lớn trong khu vực Đông Nam Á.
Là những công dân của thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng, là trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Do đó, cán bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh rất tự hào về những đổi thay của thành phố trong năm qua.
Kinh tế tăng trưởng nhanh và bền vững, mức thu nhập của người dân không ngừng được nâng cao.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thới Trung, Viện trưởng Viện Khoa học Tính toán, Trường Đại học Tôn Đức Thắng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Rất tự hào là một công dân thành phố, ông đã tâm sự.
Nhà nghiên cứu khoa học cũng như là đào tạo ra cái nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tôi kỳ vọng là thành phố sẽ tạo ra thêm những cơ chế để giúp cho các nhà khoa học có thể an tâm.
Trong công tác.
Đặc biệt là cơ chế về mặt thu nhập, tiền lương và có những chính sách để thúc đẩy cái sự ứng dụng các cái thành tựu nghiên cứu.
Kết quả nghiên cứu của nhà khoa học và thực tiễn thông qua các dự án có thể đặt hàng của thành phố.
Cán bộ và nhân dân cũng kỳ vọng trong năm mới Mậu Tuất, thành phố tập trung đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là hệ thống giao thông đô thị, kết nối vùng, chống ùn tắc và chống tình trạng.
Ngập nước như hiện nay.
Chúng tôi cũng mong rằng thành phố cũng sẽ đi vào những cái hướng chính lớn mà hiện nay.
Cũng như là người dân chúng tôi rất quan tâm.
Tức là ở thành phố hiện nay thì theo cái đánh giá của tôi thì nó cũng còn tồn tại một số những vấn đề.
Mà cần phải sớm khắc phục, nhất là cái nạn ùn tắc xe, đấy là một, hai là cái tai nạn giao thông.
Cũng là có cái chiều hướng là.
Không giảm mà vẫn còn tăng. Đấy.
Cái thứ ba nữa là vấn đề mà trật tự an ninh an toàn ở đường phố.
Cái mong muốn của tôi Tết năm nay thì nói chung là Đảng và Nhà nước phải cố gắng xem về cái tình hình mà an toàn thực phẩm.
Tại vì cái an toàn thực phẩm bây giờ tuy thế nhưng mà tôi thấy còn phát hiện ra nhiều nơi.
Kể cả rau thì hoa quả rồi các thứ thì tôm riếc nó còn bơm nhiều lắm.
Không những như thế mà không phải là ở ngoài không, mà đa phần có khi lại còn phát hiện được cả ở trong cái siêu thị nữa.